Bên cạnh phát triển nông nghiệp, chăn nuôi lợn, dê với quy mô trang trại, gia trại, nhiều hộ còn tham gia làm dịch vụ du lịch.
Nhờ thế, cuộc sống của người dân từng bước được nâng cao, tỷ lệ hộ nghèo hàng năm giảm xuống đáng kể.

Huyện Vị Xuyên đã có nhiều giải pháp đưa kinh tế đồi rừng trở thành ngành kinh tế chủ lực, mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Nhiều xã trong huyện đổi thay từng ngày nhờ phát triển kinh tế đồi rừng.
Vị Xuyên có 5 xã vùng cao biên giới, công tác phát triển kinh tế gắn với bảo vệ rừng trên địa bàn cũng được huyện đặc biệt quan tâm.
Hàng năm, huyện đã xây dựng kế hoạch cụ thể giao cho các xã, thị trấn bảo đảm kế hoạch.
Không chỉ đẩy mạnh công tác trồng rừng, phủ xanh đất trống đồi trọc, phát triển kinh tế và các sản phẩm từ rừng.
Chủ trương này đã mang lại hiệu quả không nhỏ trong phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt là các xã vùng cao, vùng biên. Trên địa bàn tôi thì diện tích tự nhiên, diện tích rừng tự nhiên ấy, thì chiếm diện tích rất là lớn, hơn 80% diện tích của tự nhiên của toàn xã. Nên là hiện là một xã vùng miền núi nên là phát triển lâm nghiệp là chủ yếu. Thì trên địa bàn xã thì ngoài phát triển cây chè, chúng tôi còn có những cây lâm nghiệp mà giống tốt, chất lượng thì chúng tôi còn có trồng, hiện nay đang chuyển hướng sang trồng một số loại cây dưới tán rừng, tức là cây thực liệu dưới tán rừng. Thì xã thì hiện nay là có cái diện.
Với việc đất đai ngày càng ít đi, cùng với lượng thực phẩm nông sản sạch và an toàn đang dần trở thành mặt hàng khan hiếm trên khắp thế giới, nhiều công ty nông nghiệp công nghệ cao đã dần chuyển hướng tập trung vào lĩnh vực đầy tiềm năng là sản xuất rau xanh công nghệ cao.
Các nhà máy sản xuất rau xanh ngay trong đô thị theo kiểu trang trại thẳng đứng đang trở thành một xu hướng mới được nhiều công ty đầu tư.
Trang trại Aerofarm được bố trí trong khuôn viên một nhà máy cũ ở gần New York, Mỹ.
Trên diện tích hàng nghìn mét vuông, người ta bố trí 35 luống rau nằm kề nhau và xếp chồng lên nhau cao tới 12 tầng.
Cách bố trí xếp trồng các luống rau theo chiều thẳng đứng giúp tiết kiệm được nhiều diện tích.
Tại đây, cây trồng được xếp trồng lên nhau cao hơn 9 mét trong không gian 9.000 m2.
Họ sử dụng công nghệ khí canh bao gồm quá trình phun sương cho rễ cây.
sử dụng nước ít hơn chín mét trong không gian chín mét vuông

Aerofarm trồng xà lách khác với cách trồng thông thường rất nhiều, không có cuốc xẻng và cũng không có đất.
Trang trại dùng một thiết bị tương tự hộp rác hạt tiêu và xoay xoay thiết bị đó liên tục.
Hàng nghìn hạt giống rau rải đều trên một lớp bông plastic ẩm và sau 16 ngày có thể thu hoạch xà lách.
Trang trại thẳng đứng của Aerofarm vận hành theo cách này.
Điều khiến khách tham quan ngạc nhiên nhất là trang trại này hầu như không có điểm gì giống với một cơ sở sản xuất nông nghiệp truyền thống, mà giống một nhà máy.
Điều nổi bật ở trang trại này là trồng rau mà không cần đất.
Rau phát triển được là nhờ vào quá trình phun ẩm liên tục cho bộ rễ của cây.
Khi phun sương, người ta cung cấp chất dinh dưỡng cho cây.
Nhờ thế, cây phát triển nhanh hơn phương pháp canh tác thông thường.
Lối canh tác này cho phép Aerofarm thu hoạch từ 20 đến 30 đợt rau.
Một năm, hiện tại Aerofarm có thể trồng khoảng 250 loại rau, đậu và rau thơm.
Trong vòng 5 năm tới, dự kiến sẽ có thêm vài chục cơ sở trồng rau xanh trong thành phố tương tự như cơ sở sản xuất này.
Điểm ưu việt thứ hai đối với các trang trại thẳng đứng trong thành phố này của Aerofarm là giúp giảm tối đa việc vận chuyển rau xanh đến người tiêu dùng.
Rau quả sau khi thu hoạch sẽ được chuyển đến các điểm tiêu thụ gần nhất.
Cây trồng tại đây được cung cấp một lượng dung dịch chất dinh dưỡng, được cân đo chính xác và hệ thống đèn led chuyên dụng chiếu sáng.
Không chỉ ở Hoa Kỳ, Trung tâm Hàng không và Du hành Vũ trụ Đức cũng đã áp dụng mô hình canh tác mới mẻ này.
Chỉ trong một năm, mỗi tầng của trang trại thẳng đứng cũng giúp thu hoạch được gần 63 tấn xà lách hoặc 95 tấn cà chua.
Mặt bằng của trang trại mini này có diện tích khoảng 2.600 m2, giống như ở Aerofarm.
Cây trồng tại đây được cung cấp một lượng dung dịch chất dinh dưỡng được cân đo chính xác và hệ thống đèn led chuyên dụng chiếu sáng.
Tuy nhiên, giá thành sản xuất nông sản theo cách này thường rất cao so với canh tác thông thường.
Chi phí sản xuất 1 kg rau lên đến 12 euro.
Do đó, phương pháp này hoàn toàn chưa thích hợp về mặt kinh tế đối với những vùng đang khan hiếm rau quả.
Mặt khác, các trang trại theo chiều thẳng đứng cũng rất ngốn năng lượng.
Do đó vẫn còn rất xa nữa thì mô hình canh tác này mới có thể trở nên phổ biến tới mức đại trà.
Các nhà khoa học, các công ty đầu tư sẽ còn tiếp tục nghiên cứu để tối ưu về giá thành sản xuất cũng như năng lượng tiêu thụ.